Hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng theo chân các chiến sĩ cảnh sát công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Trong hành trình đấu tranh với loại tội phạm cướp giật hàng loạt trên địa bàn quận và một số khu vực lân cận để giữ gìn sự bình yên cho người dân thủ đô.